Sáng nay 13 tháng 12 tại Bệnh viện Nhi Trung ương đã diễn ra buổi họp mặt gia đình trẻ tăng động giảm chú ý.
Rất nhiều những thắc mắc của các phụ huynh trong vấn đề nhận biết, chăm sóc và giáo dục trẻ tăng động.
Đã được các chuyên gia tâm thần giải đáp trong buổi họp mặt này.
Rối loạn tăng động giảm chú ý là rối loạn thường gặp ở trẻ.
Đặc tính nổi bật nhất của bệnh lý này là trẻ thường gặp phải rất nhiều khó khăn trong việc điều chỉnh sự tập trung.
Khó kiểm soát những hành động thái quá hay phấn khích, kích động.
Các rối loạn này thường gây hậu quả nặng nề đến học tập, làm việc và quan hệ xã hội của trẻ.
Các biểu hiện giữa bé trai và bé gái cũng có thể khác nhau.
Tham dự buổi họp mặt, các bậc phụ huynh đã được các chuyên gia tâm lý phổ biến những kiến thức về chứng tăng động giảm chú ý.
Hướng dẫn cách giáo dục tại nhà và giải đáp các thắc mắc xoay quanh vấn đề nuôi dạy trẻ.